Thưa quý vị, đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 2 tuần thực hiện giãn cách xã hội.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố nhận định đây là thời gian then chốt để triển khai các biện pháp quyết liệt hơn nữa.
Nhằm kiểm soát dịch bệnh. Nhiều khu vực sẽ được áp dụng chỉ thị 16 tăng cường trong những ngày tới.
Từ 6 giờ sáng ngày 20 tháng 7 đến 6 giờ sáng ngày 21 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh có 5.480 trường hợp.
Nghi nhiễm SARS-CoV-2 được ghi nhận đang chờ Bộ Y tế công bố, trong đó có 90% là đang trong khu phong tỏa cách ly.
Chính vì vậy, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố nhận định tình hình vẫn còn diễn biến phức tạp và vẫn chưa đạt được đỉnh dịch. Chúng ta phải tiếp tục thực hiện chỉ thị 16, thậm chí là sẽ phải tăng cường một số biện pháp. Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố cũng đang chuẩn bị cho các cái biện pháp là 16 tăng cường. Ở đây thì chúng tôi sẽ tập trung tuyên truyền, vận động, giám sát để người dân, các tổ chức cá nhân trên địa bàn thành phố thực hiện giãn cách xã hội triệt để hơn.
Bên cạnh đó, đối với khu vực nguy cơ cao đông dân cư, việc thực hiện giãn cách chưa đảm bảo.
Thành phố sẽ tính toán biện pháp giãn dân phù hợp nhằm giảm mật độ dân cư để hạn chế việc tiếp xúc.
Đồng thời nhằm giảm tải cho ngành y tế thành phố sẽ tập trung phân tầng quản lý chăm sóc điều trị f.
Rút ngắn thời gian điều trị F và triển khai cho F1 cách ly tại nhà.
Lý do tại sao chúng ta cách ly F1.
Tại nhà với cái biến chủng Alpha như chúng ta cũng phải nói thẳng với nhau, nói thật với nhau là nó lây rất nhanh.
Và như các đồng chí cũng thấy cái số lượng tăng rất nhanh.
Vì vậy nhiệm vụ của các nước là phải làm sao mà kiềm chế cái sự lây lan cũng như là cái số cái ca dương tính để nó giảm cái áp lực cho ngành y tế.
Bởi vì khi mà áp lực ngành y tế mà đến mức nào đó mà không đáp ứng được.
Thì rõ ràng là nó rất là ảnh hưởng, rất là nguy hiểm.
Đến cái sức khỏe của tính mạng người dân.
Bên cạnh đó, đánh giá sự khó khăn của người dân khi biện pháp 16 tăng cường đi vào thực tiễn.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu các sở ban ngành phải tập trung hỗ trợ người dân người yếu thế.
Đảm bảo hàng hóa cho khu phong tỏa nhóm gia đình khó khăn.
Bên cạnh đó sẽ tập trung bảo vệ và mở rộng vùng xanh không Covid-19 trên toàn thành phố.
Theo Sở Y tế tp Hcm, dựa vào mức độ bệnh và tình hình điều trị các ca nhiễm Covid-19 trong thời điểm hiện nay.
Thì sắp tới số người xuất viện sẽ tăng hơn, dự kiến hơn 1.000 người mỗi ngày.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị cho hơn 35.000 bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Tại các quận huyện thì số ca nhiễm cao nhất ở huyện Bình Chánh với hơn 800 ca, thấp nhất là huyện Củ Chi.
Thành phố có 15 quận huyện đã triển khai cách ly F1 tại nhà, qua đó có 125 trường hợp đăng ký cách ly tại nhà.
Trong những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh không phát sinh ổ dịch mới và đang kiểm soát các ổ dịch cũ.
Đồng thời có 4.837 trường hợp xuất hiện.
Con số này đã tạo sự tin tưởng vào công tác.
Dựa vào mức độ bệnh và tình hình điều trị trong thời điểm hiện nay.
Sở Y tế tp hcm nhận định sắp tới số người xuất viện sẽ tăng hơn, dự kiến hơn 1.000 người mỗi ngày.
Bên cạnh đó, từ đầu năm đến nay, thành phố có 332 trường hợp tử vong vì Covid-19.
Theo thống kê, những trường hợp tử vong hầu hết có bệnh nền, nhưng cũng có số ít không có bệnh nền.
Sở Y tế nhấn mạnh việc cách ly F1 tại nhà cũng như rút ngắn thời gian điều trị F đảm bảo quy trình nghiêm ngặt.
Bên cạnh sự tự giác tuân thủ của người cách ly, còn có sự chung tay của ba ngành giám sát.